Làm cha mẹ chưa bao giờ là một chuyện dễ dàng, nhất là với những phụ huynh có mong muốn được làm bạn với con, để hiểu con và chia sẻ cùng con.
Bằng chính những trải nghiệm trong gia đình mình, tác giả Phúc Lai đã chia sẻ cho độc giả những câu chuyện, những bí kíp để cha mẹ không chỉ là phụ huynh.
Là người thầy hướng dẫn mà còn là người bạn thân thiết đáng tin cậy để giải đáp những nghi ngại, thắc mắc và tiếp thêm sức mạnh cho con vững bước vào đời.
Lâu nay nhiều người vẫn than phiền làm bạn với con vô cùng khó, đặc biệt là khi con bước vào tuổi dậy thì.
Cuốn sách Chuyện cha con chúng ta là đồng bọn, tổng hợp những kinh nghiệm làm cha mẹ của tác giả Phúc Lai đúc kết trong một thời gian dài.
Tác giả Phúc Lai chia sẻ cách dành thời gian cho con khi cùng chạy bộ, cùng bơi, trao đổi với con tất cả mọi chuyện.
Từ chuyện điểm G đến chuyện tình yêu, chuyện trong gia đình, chuyện ngoài xã hội, thậm chí cả chuyện của thế giới.
Để thấy rằng một khi cha mẹ vào cuộc thì việc nuôi dạy con trong gia đình sẽ tốt hơn rất nhiều.
Với những chuyện nhỏ của mình, tác giả hy vọng rằng các bậc phụ huynh sẽ bao dung hơn, kiên nhẫn hơn trước những ngang bướng.
những dại khờ và cả những sai lầm của các con.
Để từ đó các thành viên trong gia đình thấu hiểu lẫn nhau, khiến gia đình thật sự là bến đỗ đáng tin và ấm áp.